Không lạnh sâu và cũng không ấm hẳn.
Trời thường lạnh vào đêm và sáng sớm, đến trưa chiều thì trời ấm lên.
Có nắng nhẹ và trong ngày thì có mưa rải rác.
Đây là kiểu thời tiết thuận lợi cho nhiều loại vi khuẩn, virus phát triển.
Khiến cho chúng ta dễ gặp phải một số triệu chứng như là đau đầu, hắt hơi, sổ mũi.
Và đặc biệt là rất có thể bị nhiễm cúm.
Do đó, quý vị cần thực hiện các biện pháp phòng bệnh như là giữ gìn vệ sinh cá nhân.
Vệ sinh môi trường sống, thường xuyên rửa tay bằng xà phòng và nước sạch.
Che miệng khi ho hoặc hắt hơi, giữ khoảng cách an toàn trên 1 mét.
Và tránh tiếp xúc với những người nhiễm khuẩn hô hấp cấp.
Mang khẩu trang y tế khi đến chỗ đông người, tăng cường tập thể dục.
Ăn uống điều độ, nhiều rau xanh và trái cây để giúp tăng cường sức đề kháng cho cơ thể.
Bên cạnh đó thì với kiểu thời tiết này.
Thì một chiếc áo phao siêu nhẹ chống thấm nước sẽ là một lựa chọn không tồi.
Khi mà chúng ta ra ngoài vào mỗi buổi sáng.
Chiếc áo phao siêu nhẹ không thấm nước thì vừa giữ ấm cho cơ thể.
Lại không lo bị ướt khi mà trời có những cơn mưa bụi hay là mưa phùn rải rác.
Và bên trong thì chỉ cần một chiếc áo sơ mi hay là áo thun dài tay mỏng.
Là hoàn toàn phù hợp với thời tiết lúc trưa chiều khi mà nhiệt độ tăng lên.
Và theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Hôm nay Hà Nội cũng như là toàn miền Bắc trời nhiều mây, có mưa nhỏ vài nơi.
Sáng sớm sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Trưa chiều giảm mây trời nắng, đêm và sáng sớm trời rét.
Nhiệt độ từ 21 đến 28 độ C.
Còn đối với các tỉnh miền Trung và Nam Bộ.
Thì đều duy trì trạng thái thời tiết không mưa, ngày nắng, gió nhẹ.
Với nhiệt độ thấp nhất giao động trong khoảng từ 19 đến 25 độ C.
Và cao nhất có thể lên đến 35 độ C. Còn bây giờ sẽ là dự báo chi tiết cho các vùng trên cả nước. Trong phần tiếp theo của chương trình, nguy cơ bùng phát dịch cúm từ những lễ hội đầu năm nơi tập.